Kính chào quý vị và các bạn.
Do khối không khí lạnh và vùng hội tụ gió trên cao đã suy yếu nên thời tiết tại Bắc Bộ tiếp tục giảm mưa.
Số điểm có mưa vừa mưa to thu hẹp lại, chỉ còn xảy ra tại một số tỉnh như Lai Châu, Điện Biên hay Lào Cai.
Với lượng mưa phổ biến từ 20 năm mươi mm, có nơi trên 50 mm.
Sang đến ngày mai, mưa chỉ còn xảy ra vài nơi, ban ngày hửng nắng với nhiệt độ trưa chiều tăng lên ngưỡng 28 ba mươi một độ, có nơi cao hơn.
Tuy ban ngày nắng ấm, nhưng vào lúc sáng sớm khu vực sẽ có sương mù rải rác làm giảm tầm nhìn.
Nên quý vị tham gia giao thông cần chú ý giảm tốc độ để đảm bảo an toàn.
Đối với các tỉnh miền Trung, do hình thế gây mưa đều suy yếu nên mưa có thể còn xuất hiện ở diện giải rác trong đêm nay.
Sang đến ngày mai, mưa giảm hẳn, chỉ còn lác đác vài nơi.
Tuy nhiên, dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế cũng có xuất hiện sương mù nhẹ rải rác vào lúc sáng sớm.
Làm giảm tầm nhìn đáng kể.
Người dân nơi đây cần lưu ý khi tham gia giao thông trong thời điểm này.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở khu vực này giao động ở ngưỡng là 28 đến 31 độ.
Còn các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 32 độ.
Tuy mưa giảm nhưng người dân Trung Bộ vẫn cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh có thể đi kèm trong cơn dông.
Xa hơn ở phía Nam, cả vùng cao Tây Nguyên và Nam Bộ.
Về chiều tối chỉ có mưa rông vài nơi. Trong.
Có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày hai khu vực có nắng với nhiệt độ trưa chiều tại Tây Nguyên tăng lên ngưỡng 29 ba mươi hai độ.
Còn Nam Bộ nhiệt độ từ 31 đến 34 độ.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa có mưa rào và dông vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc đến đông cấp 5.
Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Làm giảm tầm nhìn xuống.
Còn 4 đến 10 km trong mưa, gió đông bắc đến đông cấp 4.
Nền nhiệt tại cả hai quần đảo đều không vượt quá ngưỡng 31 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù nhẹ.
Trưa chiều giảm mây trời nắng, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Đêm và sáng sớm trời lạnh, nhiệt độ ngày đêm giao động từ 22.